Hoạt động này. Ngoài mục đích làm sạch môi trường, công ty còn muốn mang khố quay trở lại cuộc sống hiện đại. Mới đây, Đan Mạch đã ra mắt tòa nhà Lego tại thành phố Billund, nơi khai sinh ra nhà máy đồ chơi Lego.
Tòa nhà độc đáo này được thiết kế giống như 21 khối Lego khổng lồ được xếp chồng lên nhau.
Trải dài trên diện tích 12.000 m2, tòa nhà Lego được xem là sân chơi rộng lớn và thú vị dành cho những người hâm mộ trò chơi xếp hình này.
Tòa nhà bao gồm ba nhà hàng, một cửa hàng Lego, bốn khu giải trí và một gian trưng bày.
Tại đây, khách tham quan có thể thỏa thích lắp ráp những miếng Lego với số lượng lên tới hàng chục triệu mảnh.
Để lên ý tưởng và xây dựng, tòa nhà Lego hứa hẹn là một điểm thu hút du khách tới Đan Mạch trong thời gian tới.
Thưa quý vị, công nghệ điều khiển đồ điện tử bằng cử chỉ, máy phát hiện túi xách hàng nhái trong chớp mắt.
Và vi sinh vật biến lông chim thành thực phẩm là những sáng chế sẽ được chúng tôi giới thiệu trong phần sáng tạo ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Các nhà khoa học tại Đại học Lancaster, Anh Quốc đang phát triển một công nghệ mới cho phép chúng ta sử dụng các đồ vật xung quanh.
Hoặc chính những bộ phận trên cơ thể như một chiếc điều khiển TV.
Công nghệ có tên gọi là Matchpoint được trang bị một webcam đặc biệt có thể nhận dạng chuyển động xung quanh.
Và chuyển thành các lệnh điều khiển TV tương ứng.
Các bước cài đặt và thiết lập hệ thống cũng đơn giản.
Khi Matchpoint được kết nối với TV, trên màn hình sẽ hiển thị các biểu tượng chức năng khác nhau như chuyển kênh hay tăng giảm âm lượng.
Để chọn chức năng mong muốn, người dùng chỉ cần vẽ trong không khí một hình tương ứng với biểu tượng chức năng trên màn hình.
Để kích hoạt chức năng đó sang chế độ điều khiển từ xa.
Như vẽ hình tròn để kích hoạt chức năng tăng giảm âm lượng hay vẽ hình vuông để mở chức năng chuyển kênh.
Phân biệt một chiếc túi hàng hiệu là thật hay giả là điều không đơn giản, kể cả với những người hay mua sắm.
Công việc này thường cần tới các chuyên gia.
Với khả năng phân biệt được đường kim mũi chỉ hay cảm nhận được lớp da và các mẫu in họa tiết.
Thế nhưng giờ đây, công việc này đã đơn giản, phần nào nhờ những ý tưởng công nghệ tân tiến.
Công ty Atrophy đến từ nước Mỹ đã trình làng ý tưởng về một thiết bị có thể phân biệt thật giả chỉ trong thời gian ngắn.
Thiết bị này là một máy scan được trang bị kính hiển vi siêu nhỏ với khả năng phóng to các vật thể lên tới hơn 260 lần.
Từ đó thiết bị có thể phát hiện những lỗi trên hàng giả.
Bao gồm thông số của các nhãn hiệu, lỗi khâu và thêu hoặc lớp sơn dày hơn mức cho phép.
Sau đó nó sẽ trực tiếp thông báo đến điện thoại của bạn.
Nhà sản xuất cho biết họ đã tiến hành thử nghiệm trên các mẫu túi xách hay giày cao cấp của các thương hiệu Louis Vuitton, Chanel hay Gucci.
Kết quả là thiết bị đạt được độ chính xác rất cao, lên tới hơn 98.
Trong thời gian tới, Edufii sẽ tiếp tục phát triển để có thể phát hiện thật giả trên nhiều chất liệu hơn nữa.

Phiên dịch có thể đang đứng trước mối đe dọa lớn khi mà tập đoàn Google của Mỹ vừa mới trình làng sản phẩm tai nghe thế hệ mới với khả năng siêu việt là chuyển ngữ tới 40 thứ tiếng.
Đây là một đôi tai nghe không dây thông minh có tên là Pixel Buds.
Được tự động kết nối với ứng dụng trí tuệ nhân tạo Google Assistant có trên điện thoại để được hỗ trợ về mặt nghe, hiểu tiếng nói.
Khi điện thoại được kết nối với tai, ứng dụng này sẽ hỗ trợ khả năng phiên dịch ngôn ngữ của tai nghe.
Muốn kích hoạt khả năng phiên dịch một loại ngoại ngữ mà người dùng không biết, chẳng hạn như tiếng Pháp hay tiếng Trung.
Người sử dụng chỉ cần đưa ra câu lệnh rằng hãy giúp tôi nói tiếng Pháp hay hãy giúp tôi nói tiếng Trung.
Google Assistant và tai nghe Pixel Buds sẽ nhận lệnh.
Theo Google, với việc mang theo tai nghe, người dùng chẳng khác nào mang theo bên mình một phiên dịch cá nhân hỗ trợ rất tốt khi ra nước ngoài.

Các nhà nghiên cứu đến từ Đại học Lund, Thụy Điển.
Xác nhận đã tinh chế một vi sinh vật có thể biến lông chim và các dạng chất thải hữu cơ khác thành thực phẩm.
Dòng vi khuẩn được xác định có thể phá vỡ các protein trong lông vũ thành các axit amin ăn được.
Theo các nhà nghiên cứu, các vi sinh vật không cần chất phụ gia hóa học và có tỷ lệ chuyển đổi cao khi 1 kg lông chim tương đương với 900 gram protein.
Trước mắt, các nhà nghiên cứu đang muốn sử dụng để làm thức ăn chăn nuôi, sau đó là cung cấp protein cho con người. After that, protein for human consumption. No doubt ruffling some feathers on the way.
Hands Free Hectare, trang trại đầu tiên trên thế giới sử dụng robot thay thế hoàn toàn con người.
Được vận hành bởi các nhà nghiên cứu thuộc trường đại học Harper Adams, Vương quốc Anh, đã thu hoạch được khoảng 5 tấn lúa mạch non.
Những phương tiện có khả năng tự điều khiển trong trang trại đã làm tất cả mọi thứ từ lúc bắt đầu đến khi kết thúc.
Bao gồm các công đoạn như gieo hạt, bón phân, lấy mẫu và thu hoạch.
Nhóm nghiên cứu đứng đằng sau dự án cho rằng công nghệ robot có thể giúp.
Cải thiện năng suất trong nông nghiệp, điều hết sức cần thiết khi dân số thế giới đang ngày càng tăng lên.
Với những triền đồi đầy gió và mùa đông lạnh giá kéo dài tới nửa năm.
Quần đảo Faroe xa xôi bất ngờ trở thành nơi cư trú của một số lượng không nhỏ những phụ nữ Đông Nam Á.
Phụ nữ bản địa ở quần đảo này thì lại ra nước ngoài tìm kiếm cuộc sống và cơ hội mới.
Vì thế Pharaoh rơi vào trạng thái mất cân bằng giới tính.
Khi mà đàn ông nhiều hơn phụ nữ tới 2.000 người.
Điều này buộc nam giới Faro phải tìm kiếm bạn đời đến từ những khu vực khác.
Qua các trang mạng hẹn hò hay người mai mối.
Và hiện có hàng trăm phụ nữ Thái Lan và Philippines đến đây làm dâu.
Tất nhiên, quá trình thích ứng của họ với môi trường hoàn toàn lạ lẫm này là không hề dễ dàng.
Phong cảnh kỳ vĩ của quần đảo Faroe thuộc Đan Mạch.
Nằm ở Bắc Đại Tây Dương với những dạng núi quanh năm chìm trong sương.
Tại đây gần như không thể thấy được một cái cây lớn trong tầm nhìn.
Và dân số cũng hết sức thưa thớt.
Khung cảnh này vô cùng lạ lẫm với những người đến từ Philippines hay Thái Lan.
Lúc mới đến đây, từ trên máy bay tôi tự hỏi.
Sao đảo rộng lớn thế này mà không thấy nhà nhỉ?
Khi tôi nói với người dân rằng mình sẽ tới quần đảo Faro sống.
Họ hỏi tôi, nó ở Ai Cập.

họ nói không
Hoàn toàn không biết nó nằm ở đâu trên bản đồ.
Với dân số 50.000 người, khí hậu của quần đảo này khá lạnh và ẩm ướt.
Mùa đông kéo dài tới nửa năm và gần như không có ánh mặt trời.
Sự thật khá sốc.
Chúng tôi đến từ một đất nước có diện tích lớn và khí hậu ấm áp.
Ở một nơi giống như tận cùng của trái đất.
Những phụ nữ đến từ Đông Nam Á này lại tìm thấy thứ họ muốn.
họ kết hôn với những người đàn ông ở quần đảo faroe
những người họ chẳng có mấy thời gian
Những người họ chẳng có mấy thời gian quen biết.
Hans là một ngôi sao điền kinh thiếu niên.
Niềm tự hào của quần đảo Faroe.
Và của bố mẹ cậu, Mary và Dan.
Mary là một trong những phụ nữ Philippines đầu tiên đến Faroe từ 15 năm trước.
Chị kết hôn với anh Dan vào năm 2002 tại Philippines.
Họ viết thư qua lại cho nhau trong 2 năm, mặc dù chưa hề gặp mặt.
Chị họ của Mary.
Cũng lập gia đình với một người đàn ông Faroe.
Anh ấy viết thư cho tôi, tự giới thiệu về bản thân.
Tình trạng độc thân, công việc anh ấy làm, thu nhập.
Và cho rằng anh ấy sở hữu một căn nhà.
Và rồi một ngày, anh ấy quyết định bay sang Philippines.
Và ngay khi gặp tôi, anh ấy đã cầu hôn.
Và chúng tôi làm đám cưới sau đó.
10 ngày kể từ khi Dan đặt chân đến Philippines.
Họ đã trở thành vợ chồng.
Từ những người xa lạ ở cách nhau hàng nghìn cây số.
Đến một gia đình như ngày hôm nay là cả một hành trình dài.
Cùng với cậu con trai lớn Hans.
Họ có thêm hai con.
Dù là một phần của Vương quốc Đan Mạch.
Faroe lại có ngôn ngữ riêng và nền văn hóa đặc biệt.
Thịt cá hun khói, cá hồi khô, thịt cá voi.
Và cá mập là điển hình của ẩm thực nơi đây.
Trong những năm qua, Faroe trải qua sự suy giảm dân số.
Đặc biệt là nữ giới.
Trong độ tuổi sinh sản, nhiều phụ nữ Faroe đi tìm cơ hội và định cư ở nước ngoài.
Do đó mức thâm hụt giới tính của quần đảo này.
Ở vào khoảng 2.000 phụ nữ.
Điều này khiến những người đàn ông Faroe phải vượt đại dương.
Tìm kiếm tình yêu ở châu Á.
Và đây là buổi gặp mặt gia đình của Mary.
Những phụ nữ này là mẹ.
Dì và chị em họ của Mary.
Tất cả họ đều kết hôn với đàn ông.

Khác biệt về văn hóa hay khí hậu.
Họ đều hài lòng với cuộc sống ở Faro.
Trong thời đại di dân là chủ đề nhạy cảm ở châu Âu.
Người dân quần đảo Faroe lại rất thân thiện với người ngoại quốc.
Việc hoàn toàn không có ô nhiễm và tội phạm.
Cũng là điểm cộng lớn của quần đảo này.
Những phụ nữ Philippines này đều cho rằng.
Đây là một nơi tốt để nuôi dạy con cái.
Ở đây an toàn hơn ở quê nhà.
Vào ban đêm không ai khóa cửa.
Và cả cửa xe ô tô cũng thế.
Chúng tôi có thể quên không đóng mà không lo lắng gì cả.
Cảm giác như ở thiên đường vậy.
Nhưng cuộc sống dù có tốt như thế nào.
Cũng nảy sinh ra những vấn đề.
Câu chuyện của chị Nam Phun.
Người Thái Lan.
Là một ví dụ.
10 năm trước.
Chị lấy một người đàn ông Pharaoh.
Thông qua mai mối ở Thái Lan.
Khi chưa tới đây.
Trong đầu tôi chỉ toàn vẽ.
Lên những hình ảnh tươi đẹp.
Nhưng thực tế không hoàn toàn giống như vậy.
Sau khi sinh đứa con đầu lòng.
Tôi chỉ ở nhà cả ngày.
Và không có ai để nói chuyện.
Những người dân làng khác đều lớn tuổi.
Và không ai biết nói tiếng Anh.
Không có đứa trẻ nào cùng lứa.
Để con trai tôi chơi đùa.
Mối quan hệ của chị với chồng không êm đẹp.
Họ ly hôn.
Nhưng Nam Phun không quay về Thái Lan.
Mà lựa chọn sống tiếp tại đây.
Mặc dù có trình độ học vấn khá cao.
Nhưng rào cản ngôn ngữ buộc chị phải chấp nhận.
Công việc ở trình độ thấp hơn.
Một công ty chế biến hải sản nhận chị vào làm.
Và giờ thì Nam Phun hạnh phúc.
Với cuộc sống cùng mẹ già và hai đứa con.
Nếu phải gửi thông điệp đến những người phụ nữ châu Á khác.
Muốn tới đây.
Tôi sẽ nói với họ.
Đây là một quần đảo xinh đẹp.
Người dân thân thiện.
Nhưng nếu họ muốn kết hôn.
họ sẽ đưa ra nhiều người họ muốn lấy
Trước khi đưa ra quyết định.
Trên hết, họ cần đủ mạnh mẽ.
Nếu mọi chuyện không đúng dự định.
Hôm nay là ngày hội thể thao toàn dân của Faro.
Và người chiến thắng nội dung điền kinh nam.
Dưới 17 tuổi.
Chính là Hans.
Con trai của Mary Joy và Dan.
Người dân Faro không hề có một ý kiến trái chiều nào.
Về sự xuất hiện.
Của những người nhập cư trong cuộc sống của họ.
Với việc kết hôn với một người dân đảo.
Những phụ nữ châu Á này không chỉ có được.
Một người chồng hay một gia đình mới.
Họ trở thành một phần của cộng đồng.
Và có lẽ đó là điều khiến.
Những phụ nữ như Nam Phun.
Vẫn quyết định ở lại đây.
Coi đây là nhà.
Ngay cả khi hôn nhân tàn vỡ.
Lễ hội khinh khí cầu lớn nhất thế giới.
Đang diễn ra tại bang New Mexico của Mỹ.
Thu hút 550 khinh khí cầu.
Và gần 1.000 phi công.
Từ khắp thế giới tham gia.
Để kết thúc chương trình ngày hôm nay, mời.
Các bạn chiêm ngưỡng những hình ảnh thú vị về lễ hội này.